Lạm phát tại Zimbabwe đã tăng hơn gấp đôi trong vòng 2 tháng, lên 191% vào tháng 6 năm nay.
Buộc ngân hàng trung ương nước này phải nâng lãi suất gấp hơn hai lần lên 200%, là mức cao nhất thế giới hiện nay.
Lạm phát tại Zimbabwe tăng cao, làm dấy lên những lo ngại về khả năng lặp lại kịch bản siêu lạm phát năm 2000.
Khi ngân hàng trung ương nước này phải phát hành đồng tiền giấy mệnh giá 100.000 tỷ đô la Zimbabwe.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Zimbabwe lưu ý rằng sự gia tăng lạm phát đang làm yếu nhu cầu và niềm tin tiêu dùng.
Và nếu không được kiểm soát, tình hình này sẽ làm đảo ngược những thành tựu kinh tế đáng kể mà quốc gia châu Phi đã đạt được trong 2 năm qua.
Zimbabwe đang trải qua giai đoạn suy giảm kinh tế, đồng nội tệ của nước này mất hơn 2 phần 3 giá trị trong năm nay.
Và trở thành một trong những đồng tiền mất giá mạnh nhất trong châu lục.